Lợi dụng sơ hở của du khách, các đối tượng cải trang thành khách du lịch rồi tiếp cận, ra tay chớp nhoáng, cướp giật tài sản.
Đáng chú ý thì nhóm này có sự phân công phối hợp từ khâu trộm cắp, truyền tay cảnh giới.
Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã kịp thời bắt quả tang khi chúng đang di chuyển đến một địa điểm du lịch khác trên địa bàn.
Sau khi nhận được tin báo của một số nạn nhân về việc bị mất điện thoại và ví tiền khi đang đi du lịch tại thành phố Đà Lạt.
Lực lượng công an thành phố Đà Lạt đã vào cuộc điều tra.
Đến chiều ngày 2 tháng 7, lực lượng công an đã bắt quả tang Phan Văn Lâm, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Khi vừa nhận điện thoại và ví từ các đối tượng trong nhóm gần khu vực vườn hoa thành phố.
Ngay sau đó, các mũi trinh sát khác đồng loạt bắt 5 đối tượng khác còn lại trong nhóm gồm Lê Thị Bạch Tuyết.
Lê Thị Thu Ba, Thái Văn Hiệp, Hoàng Anh Duy, Lê Thanh Hải cùng chú tại tỉnh Đồng Nai.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ một xe ô tô, 26 điện thoại, một túi xách cùng 50 triệu đồng trên người các đối tượng.
Chỉ trong 2 ngày mùng 1 và mùng 2 tháng 7, nhóm này đã gây ra hàng chục vụ trộm cắp chót lọt, số tài sản trộm được sẽ mang về Đồng Nai tiêu thụ.